Tỉnh Bắc Giang là một trong những địa phương có lượng lớn lao động mới từ Trung Quốc trở về trong dịp Tết Nguyên đán 2023.
Thời điểm này, công tác kiểm soát quản lý sức khỏe của những lao động đang được các cơ quan chức năng nghiêm túc triển khai thực hiện.
Bằng nhiều biện pháp như nắm chắc thông tin cá nhân, tình trạng sức khỏe.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng cũng tuyên truyền phổ biến kiến thức cho người dân về công tác phòng chống dịch.
Sẽ chủ động khoanh vùng tiến hành cách ly nếu có những biểu hiện liên quan đến dịch bệnh.